Ngày 5 tháng 11, đội quản lý thị trường số 4 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp kiểm tra xe tải mang biển số 51D.
Đang lưu thông hướng từ Cần Thơ đến thành phố Hồ Chí Minh ngang qua địa phận Vĩnh Long.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện số lượng lớn găng tay cao su các loại.
Qua kiểm đếm, bên trong có 88 bao tải chứa gần 300.000 găng tay đã qua sử dụng, trọng lượng 1,76 tấn.
Tài xế không xuất trình được các hồ sơ, chứng từ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.